Ngày 8 tháng 8 tại Bình Dương đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, xe ben mang biển kiểm soát 61C 15792 lưu thông trên đường DT 746 thị xã Tân Uyên, Bình Dương.
Theo hướng về trung tâm thị xã. Khi xe lưu thông đến ngã ba Mười Muộng, phường Uyên Hương thì mất lái, lao lên vỉa hè.
Tông gãy trụ điện rồi lao vào tông sập phần mái hiên phía trước ba căn nhà dân. Vụ tai nạn khiến nhiều người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để bảo vệ hiện trường, đồng thời điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.